Do mâu thuẫn trong tình cảm, một phụ nữ đã dùng dao đâm chết người yêu.
Vụ án này vừa xảy ra tại thôn Phước Lộc, xã Ia Phê, huyện Krong Pak, tỉnh Đắk Lắk.
Người gây án mạng là Bạch Thị Thảo Nguyên, 32 tuổi, ở thôn 4 xã Ia Phê, huyện Krong Pak, tỉnh Đắk Lắk.
Nguyên có hai con nhỏ, sau khi ly dị chồng đã có quan hệ yêu đương với nạn nhân là Nguyễn Quốc Phương.
Tối 20 tháng 8, do mâu thuẫn, Nguyên cãi nhau với Phương, bị Phương tát vào mặt.
Sẵn có con dao trong người, Nguyên đã rút dao đâm một nhát vào bụng Phương khiến nạn nhân tử vong ngay sau đó.
Hiện Bạch Thị Thảo Nguyên đã được đưa về phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk để tiếp tục điều tra xử lý.